Tại Vĩnh Long, chiều nay, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc với ba tỉnh Vĩnh Long, Tiền Giang và Đồng Tháp.
Về tình hình triển khai thực hiện công tác giải phóng mặt bằng cũng như các kiến nghị đề xuất trong quá trình triển khai dự án xây dựng cầu Mỹ Thuận 2.
Tại cuộc họp, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long kiến nghị với Bộ Giao thông sớm điều chỉnh quy hoạch do lệch tuyến.
Để Ủy ban Nhân dân tỉnh trình Hội đồng Nhân dân phê duyệt điều chỉnh bản đồ quy hoạch sử dụng đất năm 2020.
Giá đất của ba vị trí giáp danh với tỉnh Đồng Tháp phê duyệt giá đất cụ thể.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các địa phương có dự án đi qua cần tập trung thực hiện tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Rút ngắn thời gian để hoàn thành khởi công đúng tiến độ vào tháng 11 năm 2020.
Yêu cầu các đơn vị thực hiện giải phóng mặt bằng phải chính xác, cẩn trọng trong vấn đề thu hồi đất và tái định cư cho người dân.
Phải tốt hơn chỗ ở cũ. Lãnh đạo địa phương phối hợp với các đơn vị chức năng thường xuyên rà soát để các mặt công tác được bảo đảm tốt nhất.